Tập trung vào các tuyến đường cao tốc và quốc lộ 1 từ Lạng Sơn đến thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với các tuyến đường khác, căn cứ tình hình thực tế, lãnh đạo công an các địa phương có kế hoạch tổng kiểm soát hoặc kiểm soát theo các chuyên đề cho phù hợp.
Đồng thời, phối hợp có hiệu quả với các lực lượng khác như cảnh sát cơ động, cảnh sát trật tự, phản ứng nhanh, cảnh sát hình sự, công an cơ sở, tổ chức lực lượng thường xuyên và đột xuất tuần tra lưu động.
Sử dụng có hiệu quả hệ thống giám sát, xử lý vi phạm qua hình ảnh để xử lý các đối tượng vi phạm, tiếp nhận hình ảnh vi phạm do các tổ chức và cá nhân cung cấp để làm rõ và xử lý.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Bảy, sinh năm 1972.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Mạc Phủ, xã Liên Mạc, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Về tội làm, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành tiền giả, ngân phiếu giả, công trái giả.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Công an huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đào Duy Sơn.
Sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú tại số 118 cụm 2, đường 70, thôn Yên Xá, xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Văn Thái, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Cốc Nam, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn về tội gây dối trật tự công cộng.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 0.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.